Liên quan đến định mức sử dụng điện sinh hoạt, trong thời gian vừa qua một số báo chí có đưa tin về việc một số hộ dân tách khẩu lắp thêm công tơ để tránh tiền điện trả cao theo biểu giá điện bậc thang.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN khẳng định thông tin này là không chính xác, đồng thời cho biết thông tin cụ thể về định mức sử dụng điện sinh hoạt cũng như là chính sách giá bán lẻ điện sinh hoạt được Bộ Công Thương quy định tại Điều 10 Thông tư 16/2014 TT-BCT ngày 29 tháng 5 năm 2014 về thực hiện giá bán điện như sau.
Mỗi hộ gia đình trong một tháng được áp dụng một định mức sử dụng điện sinh hoạt. Trường hợp bên mua điện sinh hoạt có nhiều hộ sử dụng chung công tơ, có hộ khẩu riêng thì định mức của hóa đơn tiền điện sẽ bằng định mức của từng bậc thang nhân với số hộ sử dụng chung công tơ.
Quy định này nhằm bảo đảm công bằng cho các gia đình có nhiều hộ sinh hoạt chung tại một địa điểm, không cần phải lắp đặt nhiều công tơ vẫn được hưởng đầy đủ định mức điện của các bậc thang tương ứng với số hộ sử dụng chung công tơ.
Bên cạnh đó, thực hiện chính sách giá điện cho các hộ gia đình sử dụng chung công tơ, trong các năm vừa qua, EVN đã thực hiện cung cấp dịch vụ thay đổi định mức sử dụng điện được công khai đến tất cả các khách hàng sử dụng điện.